Chiều qua 15 tháng 12, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, trời vẫn tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tại khu vực đường Trần Hưng Đạo, sau trận mưa lớn vào buổi sáng, bất ngờ xuất hiện một điểm sụt lún sâu khoảng 2,5 mét trên chiều dài hơn 6 mét.
Do mảnh nước phun lên rất mạnh nên khu vực sụt lún ngày càng lan rộng, đe dọa đến sự an toàn của những ngôi nhà xung quanh.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Định đã có mặt tại hiện trường để sơ tán người dân và xử lý sự cố.
Nguyên nhân ban đầu có thể do trước đó phía dưới những ngôi nhà này còn tồn tại một đường ống thoát nước ra đầm Thị Nại.
Mưa lũ đã khiến đường ống thông trở lại và xối nước xuống nền đất gây sụt lún.
Trong những ngày qua tại thành phố Quy Nhơn liên tục có mưa to nên lượng nước thoát qua đường ống này ngày càng nhiều, dòng chảy càng lớn, gây ra sụt lún lan rộng.